Từ xưa đến nay, thói quen đọc sách đã trở thành một nét đẹp văn hóa trong cộng đồng.
Cùng với sự phát triển nhanh như vũ bão của công nghệ và những thay đổi về thói quen trong mùa dịch.
Nhiều ứng dụng đọc sách tóm tắt, sách tinh gọn đã ra đời để phục vụ nhu cầu của mọi đối tượng.
Đây là loại sách giúp cho người đọc tiết kiệm thời gian, nắm được ý chính và đưa ra quyết định là có nên đọc bản gốc hay là không.
Việc phát triển thị trường này sẽ góp phần nâng cao tỷ lệ đọc sách đang còn thấp ở Việt Nam.
Sách tinh gọn, hiểu một cách đơn giản, đó là những cuốn sách được viết lại dưới dạng tóm tắt nội dung những cuốn sách đã được xuất bản.
Nó được thể hiện bằng lối viết đơn giản, dễ hiểu, chỉ tập trung vào những vấn đề trọng tâm.
Nhằm đem đến cho độc giả cách thức tiếp cận gần gũi và đơn giản nhất.
Qua đó giúp họ tiếp thu thông tin, tri thức một cách nhanh chóng và thuận tiện nhất.
Thời buổi mà ai cũng rất là hối hả, ai là cũng không dành được nhiều thời gian cho việc đọc sách.
Thì bản thân một cuốn sách tinh gọn chúng tôi làm.
chúng tôi làm chỉ đến hai mươi ba mươi phút là mọi người có thể đọc xong những cuốn nội dung đấy và hiểu được
Thì chúng tôi định nghĩa ra đọc sách tinh gọn là đọc sách ứng dụng.
Tức là như thế nào? Tức là những cái thông tin, những nội dung đến từ sách vở và thì họ có thể áp dụng vào cuộc sống ngay.
Không nằm ngoài xu thế này, gần đây thị trường sách Việt Nam đã xuất hiện những cuốn sách tinh gọn dưới dạng sách điện tử.
Sách nói với các chủ đề về kinh tế, tài chính, kỹ năng, khoa học công nghệ.
Đi kèm với phần nội dung là những hình ảnh minh họa bắt mắt, sinh động nhằm tăng thêm phần hấp dẫn cho cuốn sách.
Sách nói hay là sách tóm tắt như thế này thì có thể là vừa đọc vừa nghe, vừa làm việc khác là rất là thuận tiện.
Đọc những loại sách này không tốn quá nhiều thời gian và mình chỉ cần nghe. Bình thường một cuốn sách mình phải đọc đến cả tuần.
Nhưng với sách tóm tắt này thì mình chỉ tốn khoảng 1 tiếng là mình có thể nắm được toàn bộ nội dung của cả quyển.
Sách tinh gọn là một xu hướng tất yếu của ngành xuất bản, tạo ra sự phong phú về thị trường sách.
Vấn đề đặt ra là cần có những quy định chặt chẽ trong luật xuất bản, luật sở hữu trí tuệ.
Để việc phát triển sách tinh gọn hợp pháp, bảo đảm quyền lợi của tác giả, chủ sở hữu quyền tác giả.
Đây sẽ là những viên gạch nền móng, gia cố thêm trên con đường tạo dựng, hình thành và phát triển thói quen đọc sách.
Để hướng tới một xã hội đọc lành mạnh, bền vững.